Để góp phần nâng cao độ che phủ rừng trên địa bàn tỉnh Phú Yên, hiện nay các vườn ươm trong tỉnh đã sản xuất được 7 triệu cây giống và đang tiếp tục ươm thêm 5 triệu cây.
Bảo đảm đủ lượng cây giống phục vụ mùa trồng rừng năm 2016 nhằm nâng cao hiệu quả phát triển và bảo vệ rừng trong tương lai.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, tỉnh hiện có 15 vườn ươm cây trồng rừng của các tổ chức, hộ gia đình với sản lượng mỗi vườn ươm hàng năm từ 500.000 đến hơn 2 triệu cây.
Chủ yếu là keo tai tượng, phi lao, xà cừ, dầu rái, sao đen, gõ đỏ, giá mỗi cây từ 5.000 đồng trở lên.
Trung bình mỗi hecta rừng ở Phú Yên đạt năng suất 70 tấn. Nếu đầu tư chăm sóc tốt, năng suất có thể đạt từ 90 đến 100 tấn trên hecta.
qua bảy tháng năm hai nghìn hai mươi
Năm 2016, tổng sản lượng khai thác gỗ rừng trồng của tỉnh ước khoảng 40.000 m khối, tăng gần 60% so với cùng kỳ.